Cụ thể đối với từng tòa nhà.
Từng cái khu chung cư mini đó.
Để cái mục tiêu.
Cuối cùng là để phục vụ.
Cho đời sống của người dân.
Đảm bảo an sinh xã hội đối với các hộ dân.
Đang sinh sống ở đó. Thứ hai nữa là.
Đảm bảo an toàn cho họ trong quá trình sống.
Chính vì vậy có thể có những.
Chung cư sẽ buộc phải cải tạo.
Để đảm bảo về an ninh an toàn.
Và đặc biệt là an toàn phòng cháy chữa cháy.
Có những chung cư thì nếu.
Không thể cải tạo được thì có thể đình chỉ hoạt động.
Không được phép hoạt động. Và khi.
Hoạt động như vậy thì rõ ràng là cái tính mạng.
Của hàng trăm.
Người thì có nguy cơ bị xâm phạm.
Và trong những trường hợp.
Mà buộc phải.
Đình chỉ hoạt động mà phải.
Tháo dỡ công trình vì công trình xây dựng.
Vi phạm trật tự xây dựng thì phải tính đến.
Câu chuyện là tái định cư cho.
Những người dân đang sinh sống ở đó và đảm bảo quyền lợi.
Cho người dân đó và đặc biệt là.
Phải xem xét trách nhiệm của.
Chủ đầu tư trong trường hợp là ký.
Các hợp đồng mua bán căn hộ mà không đúng pháp luật.
Và không đảm bảo quyền lợi của người mua.
Và đồng thời là những cái thiệt hại liên quan đến.
Đến quyền lợi.
Về tài sản, về tính mạng, sức khỏe.
Của những người dân mua.
Căn hộ chung cư mini thì chắc chắn là.
Chủ đầu tư phải chịu trách nhiệm hoàn toàn.
Có thể nói rằng vì lý do.
Kinh tế mà có lẽ là chung cư mini.
Bây giờ vẫn là cái lựa chọn của rất nhiều người.
Ở những thành phố lớn như là Hà Nội hay là thành phố Hồ Chí Minh.
Và tôi cũng có một cái thắc mắc là.
Hiện nay với những người mà họ đã chót mua.
Những cái căn hộ như vậy rồi thì chắc chắn là.
Họ cũng đang rất là lo lắng về mặt pháp lý.
Cũng như là cái sự an toàn.
Vậy thì luật sư có những cái phân tích cụ thể hơn.
Về cái sự tính pháp lý.
Khi mà chúng ta sở hữu.
Những cái căn hộ này và người dân.
Cần phải có những cái hành động cụ thể như thế nào?
Để mình có thể là sở hữu được.
Những cái căn hộ mang tính chất là đảm bảo an toàn ạ?
Với những cái căn hộ.
Chung cư mini mà.
Không đảm bảo tiêu chí tiêu chuẩn.
Của một tòa nhà chung cư.
Thì đương nhiên sẽ không được cấp giấy chứng nhận.
Quyền sở hữu đối với từng căn hộ.
Mà không cấp giấy chứng nhận đối tượng căn hộ.
Thì cái việc mua bán đối với từng căn hộ như vậy.
Là hợp đồng dân sự vô hiệu.
Và không được pháp luật cho phép.
Pháp luật quy định là đối với những cái căn hộ.
Là nhà ở được cấp giấy chứng nhận.
Quyền sở hữu đủ điều kiện để bán.
Thì phải được phép của sở xây dựng.
Cho phép bán mới được bán.
Và việc bán phải có hợp đồng mua bán.
Và phải đăng ký sang tên và cấp giấy chứng nhận.
Quyền sở hữu căn hộ cho cái người mua.
Tuy nhiên với chung cư mini thì không thể làm được điều đó.
Bởi vì là pháp lý chưa hoàn thiện.
Và thực tiễn thì.
Những căn hộ chung cư mini đó.
Không đảm bảo tiêu chuẩn kỹ thuật.
Của một cái tòa nhà chung cư, của một căn hộ chung cư.
Và cũng không được cấp có thẩm quyền cấp phép.
Chính vì vậy là với.
Tư cách, với cái trách nhiệm.
Với cái vị trí là những người dân mua.
Những căn hộ chung cư mini đã chót mua rồi.
Đã chót ở rồi thì vấn đề đầu tiên.
Tôi nghĩ rằng là cần phải xem lại.
Cái pháp lý của mình, cái thỏa thuận giữa mình.
Chủ đầu tư là thỏa thuận dạng gì?
Là hợp đồng góp vốn, hợp đồng đặt cọc.
Hay là thỏa thuận tài sản chung.
Hay là một cái thỏa thuận viết tay.
Hoặc là có đóng dấu công ty nào đó.
Phải xem lại cái đó và đọc lại.
Các cái điều khoản trong đó.
Và đặc biệt là điều khoản liên quan đến trách nhiệm.
Chủ tư trong việc cấp giấy chứng nhận.
Quyền sở hữu căn hộ cũng như là đảm bảo cái.
Quyền sở hữu của cái người mua.
Và không gì thay đổi.
Thì những cái thỏa thuận đấy đều sẽ là.
Những thỏa thuận vô hiệu và chỉ có.
Những trường hợp ví dụ như tất cả các hộ dân đó.
Đều có một thỏa thuận với chủ đầu tư là.
Sang tên toàn bộ cái căn hộ đấy.
Toàn bộ tòa nhà và quyền sử dụng đất đó.
Cho tất cả những người đang sinh sống ở đấy.
Với hình thức là sở hữu chung.
Thì lúc đó cái pháp lý đấy là có thể là.
Đảm bảo cao nhất đối với.
Các hộ dân đó đều là đồng sở hữu.
Đối với toàn bộ và không có phần riêng nào cả.
Tất cả chung nhau hết. Thì đấy là pháp lý cao nhất.
Còn nếu đối với các cái.
Hợp đồng văn bản khác chỉ là.
Mua bán từng căn hộ thì rõ ràng.
Cái đấy là vô hiệu và vô hiệu thế thì.
Trước tiên thì những hộ dân này nên yêu cầu.
Chủ đầu tư phải trả lại tiền và thỏa thuận.
Bồi thường thiệt hại. Còn nếu trong trường hợp không.
Thỏa thuận được thì có thể đưa ra.
Tòa án để giải quyết về tranh chấp.
Hợp đồng mua bán nhà ở. Và nếu.
Trong trường hợp mà tòa nhà đó vì một lý do.
Về an ninh trật tự.
An toàn xã hội về phòng cháy chữa cháy.
Mà cơ quan chức năng đình chỉ hoạt động.
Hoặc là buộc tháo dỡ công trình.
Vì do vi phạm trật tự xây dựng thì lúc đó chủ.
Những chủ căn hộ đó.
Những người mua căn hộ đó được quyền.
Khởi kiện để yêu cầu đòi lại số tiền.
và yêu cầu buổi thực hiện hại
Vâng, tôi nghĩ rằng đây là những cái thông tin hết sức hữu ích.
Đối với người dân khi mà đang ở các trung cư mini.
Xin được cảm ơn luật sư Đặng Văn Cường với những phân tích vừa rồi.
Và chương trình An ninh toàn cảnh xin được tiếp tục.
Với các nội dung đáng chú ý khác.